Xin kính chào quý vị và các bạn.
Không khí lạnh tràn về, các tỉnh phía Đông Bắc Bộ đã chuyển mưa rét từ sáng nay.
Dự báo đêm nay thì mưa rào và rông giảm nhanh.
Trời còn rét với nhiệt độ ngày đêm ở mức là dưới 21 độ.
Sau đó từ ngày 22, khi gió mùa suy yếu, nhiệt độ sẽ tăng trở lại.
Trời chuyển sang trạng thái nhiều mây, có sương mù và mưa nhỏ, mưa phùn vào đêm và sáng.
Còn trưa chiều có thể sẽ hứng nắng.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ còn có mưa rải rác trong 3 ngày tới.
Đặc biệt trong ngày 22 sẽ có nơi xảy ra mưa rông.
Do hình thế gây mưa trên cao, thời gian mưa tập trung chủ yếu vào đêm và sáng.
Còn về nhiệt độ cao nhất vào lúc trưa chiều ở dưới ngưỡng 27 độ.
Với các tỉnh Trung Bộ, từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh và điều kiện địa hình.
Nên trong 24 giờ tới còn có mưa rải rác, sau sẽ giảm nhanh xuống diện vài nơi.
Từ ngày 22 khi gió mùa suy yếu thì trời còn nắng nhiều hơn.
Và nền nhiệt độ cũng sẽ tăng nhanh trở lại.
Còn khu vực Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Mưa chỉ xảy ra rải rác tại các tỉnh thuộc phía bắc của khu vực này.
Với lượng không lớn, nhiệt độ tăng dần từ Bắc vào Nam.
Đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận, nhiệt độ cao nhất có thể chạm mức là 30 đến 31 độ.
Có nơi cao hơn. Thời tiết tạnh giáo, thuận lợi cho các hoạt động thường nhật của người dân tại đây.
Đến với khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Thời tiết vẫn duy trì trạng thái ổn định, hầu như là không mưa.
Ban ngày trời nắng, cục bộ có nơi xảy ra nắng nóng với mức nhiệt là trên 35 độ.
Về đêm và sáng trời rét nhẹ với nhiệt độ là từ 18 đến 21 độ.
Còn tại các tỉnh thành miền Nam, nắng nóng tiếp tục xảy ra diện rộng.
Ở các tỉnh thuộc khu vực miền Đông của Nam Bộ.
Với nhiệt độ cao nhất là 35 ba mươi bảy độ, có nơi cao hơn.
Riêng ngày 22, tại các tỉnh ven biển thuộc khu vực miền Tây của Nam Bộ.
Có khả năng xuất hiện mưa rào và rông vài nơi.
Do ảnh hưởng của nhiễu động từ biển di chuyển vào.
Vì vậy người dân cần đề phòng hiện tượng gió giật mạnh trong cơn rông.